Là người đặt viên gạch đầu tiên cho nền báo chí cách mạng Việt Nam với việc tổ chức và xuất bản tờ Thanh Niên từ năm một nghìn.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã để lại một di sản báo chí quý báu với những giá trị to lớn về nội dung, tư tưởng.
Góp phần dẫn dắt nền báo chí cách mạng nói chung, người làm báo nói riêng phát triển và trưởng thành.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài Tư tưởng Hồ Chí Minh về báo chí cách mạng, giá trị và sự vận dụng trong nền báo chí Việt Nam hiện nay.
Của các tác giả Bùi Kim Thanh và Lê Minh Hằng, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Trong sự nghiệp hoạt động cách mạng, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn coi báo chí và những người làm báo là một bộ phận của sự nghiệp cách mạng, là vũ khí sắc bén trong công cuộc đấu tranh giành độc lập cho dân tộc và xây dựng cuộc sống mới cho nhân dân. Cuộc đời.
Hoạt động cách mạng của người không tách rời hoạt động báo chí. Người làm báo là làm cách mạng và để làm cách mạng. Từ tác phẩm đầu tiên, Quyền của các dân tộc thuộc địa, đăng trên báo Nhân đạo ngày 18 tháng 6 năm 19.
Đến tác phẩm cuối cùng Thư trả lời Tổng thống Mỹ đăng trên báo Nhân Dân ngày 25 tháng 8 năm 1975.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã làm báo gần như cả cuộc đời, để lại hơn 2.000 bài báo các loại.
Về nhiều đề tài, thể loại, kết cấu và văn phong cũng như hình thức thể hiện.
Với một mục đích duy nhất là phục vụ nhân dân lao động.
Chủ nghĩa xã hội, phục vụ cho đấu tranh thống nhất nước nhà, cho hòa bình thế giới.
Người cho rằng hoạt động báo chí thực chất là hoạt động chính trị, báo chí là vũ khí đấu tranh cách mạng.
Nên báo chí cách mạng trước tiên phải mang tính chiến đấu, tính định hướng và tính quần chúng.
Nhằm tuyên truyền cổ động, huấn luyện giáo dục và tổ chức dân chúng để đưa dân chúng đến mục đích chung.
Mục đích chung là kháng chiến và kiến quốc để đi đến kháng chiến thắng lợi, kiến quốc thành công.
Vì vậy, dù viết về đề tài nào, bằng hình thức thể loại nào, các bài báo của người đều là vũ khí sắc bén vạch tội.
Tấn công kẻ thù là phương tiện hữu hiệu để thắp lửa cho quần chúng cách mạng và tranh thủ sự ủng hộ của nhân dân thế giới.
Những tư tưởng dẫn dắt của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với nền báo chí cách mạng nước nhà, với người làm báo chỉ ngắn gọn trong 5 câu.
Viết cho ai? Viết để làm gì? Thế thì viết cái gì? Cách viết thế nào?
Viết rồi phải thế nào. Nhưng không phải ai cũng làm được.
Tạo nên một phong cách báo chí riêng độc đáo mang tên Hồ Chí Minh.
Từ mục đích chung sử dụng báo chí là vũ khí tư tưởng sắc bén để thực hiện các nhiệm vụ cách mạng.
Trước mỗi bài báo, người đều xác định rõ bài báo đó viết cho ai, viết để làm gì.
Từ đó lựa chọn viết cái gì, viết như thế nào để có thể tác động lên người nghe, người đọc.
Làm họ thay đổi nhận thức, ý nghĩ, tình cảm và hành vi, hướng họ vào hành động theo nhận thức mới.
Viết về kẻ địch.
Chủ tịch Hồ Chí Minh thường dùng lối văn châm biếm ý nhị nhưng ý tứ sâu xa, sắc sảo, thông minh đến kỳ lạ.
Văn phong vừa có tính chất báo chí, vừa có tính chất nghệ thuật văn chương.
Viết cho quần chúng nhân dân.
Người dùng lời văn nôm na, vận dụng nhiều thành ngữ, tục ngữ của dân tộc.
Diễn đạt theo cách nói, cách nghĩ, cách cảm của quần chúng.
Người nêu rõ, phải viết cho đúng trình độ của người xem, viết rõ ràng, gọn gàng.
Phải học cách nói, tiếng nói của quần chúng.
Chớ ham dùng chữ, những chữ mà không biết rõ thì chớ dùng.
Những chữ mà tiếng ta có thì phải dùng tiếng ta, bất đắc dĩ mới phải dùng chữ.
Làm sao cho quần chúng đều hiểu, đều tin, đều quyết tâm theo lời kêu gọi của mình.
Viết phải thiết thực, kịp thời, nói có sách, mách có chứng.
Tức là nói cái việc ấy ở đâu, thế nào, ngày nào, nó sinh ra thế nào, phát triển thế nào, kết quả thế nào.
Với Chủ tịch Hồ Chí Minh, xây và chống luôn là hai mặt của một vấn đề.
Phải lấy xây để chống, chống để xây.
Trong đó xây dựng là cái cơ bản nhất.
Do đó viết báo là để nêu những cái hay cái tốt của dân ta, của bộ đội ta, của cán bộ ta, của bạn ta.
Nhưng đồng thời cũng để phê bình những khuyết điểm của chúng ta, của cán bộ, của nhân dân, của bộ đội.
Không nên chỉ viết cái tốt mà giấu cái xấu.
Nhưng phê bình phải đúng đắn, thật thà, chân thành chứ không phải để địch lợi dụng để nó phản tuyên truyền.
Nêu cái hay cái tốt thì phải có chừng mực, chớ phóng đại.
Mỗi bài báo của người đều phù hợp một cách tự nhiên, nhuần nhuyễn giữa ngôn từ, cách diễn đạt với trình độ nhận thức, sự hiểu biết và cách suy nghĩ của từng đối tượng.
Đều bắt nguồn từ thực tế cuộc sống với những con số, những sự kiện đã được xem xét kiểm tra, chọn lọc.
Mang cho người đọc, người nghe lượng thông tin cao và chính xác.
Do đó, tư tưởng của Người dù là những vấn đề của cuộc sống chiến đấu lao động hàng ngày hay những vấn đề lớn của đất nước, của thời đại đều được truyền đạt một cách thấm thía sâu sắc, dễ hiểu, dễ nhớ, có sức thuyết phục mạnh mẽ.
Nhờ thông tin báo chí kịp thời, nhanh chóng với những cứ liệu được khảo sát, điều tra tỉ mỉ, lý lẽ xác đáng đầy thuyết phục và tình cảm chân thành thiết tha đi vào lòng người.
Báo chí cách mạng đã góp phần vạch trần tội ác của kẻ thù xâm lược, kêu gọi sự ủng hộ đoàn kết của các dân tộc bị áp bức, của nhân dân yêu chuộng hòa bình trên toàn thế giới với những phong trào phản chiến được hình thành và phát triển mạnh mẽ ngay trong lòng các nước thực dân đế quốc.
Ở trong nước, trên cơ sở đường lối chính trị đúng đắn, báo chí cách mạng đã đi tiên phong trong cuộc đấu tranh trên mặt trận văn hóa tư tưởng, làm sáng tỏ mục tiêu cách mạng, đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách và pháp luật của nhà nước.
Đấu tranh chống lại các quan điểm sai trái và các hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, từ đó thức tỉnh và hiệu triệu cả dân tộc đứng lên làm cách mạng, giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Trong đó, tính chiến đấu, tính định hướng và tính quần chúng của phong cách báo chí Hồ Chí Minh với cách diễn đạt trong sáng giản dị mà hàm xúc, kết cấu bài viết chặt chẽ và gọn gàng, thông tin thời sự và xác thực, cốt để quần chúng hiểu ngay và làm được, nắm cái thần của sự vật, đi ngay vào cái cốt lõi.

trong đó tính chiến đấu tính định hướng và tính quần chúng của phong cách báo chí hồ chí minh